Thưa quý vị, xăng dầu là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt quan trọng.
Có tác động lớn đến đời sống của người dân cũng như nền kinh tế.
Những ngày qua thì khi hàng loạt cửa hàng xăng dầu các tỉnh phía Nam.
Treo biển tạm ngừng bán vì hết hàng hay một số cửa hàng phía Bắc.
Cũng cắt ngắn thời gian phục vụ đã khiến cho nhiều người không khỏi bất ngờ.
Sự việc này cần được nhìn nhận nghiêm túc và có giải pháp giải quyết tận gốc vấn đề.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Mấy ngày qua, hàng loạt cây xăng tại địa bàn tỉnh An Giang.
Đã treo biển hết hàng hoặc đóng cửa như thế này.
Tình trạng này còn xảy ra ở nhiều tỉnh thành khác như Sóc Trăng, Tiền Giang, Long An, Cần Thơ.
Còn ngay tại Hà Nội, anh Trần Mạnh Dũng cũng bất ngờ khi đi đổ xăng sau những ngày nghỉ Tết.
Anh thấy cửa hàng treo biển bán hàng theo giờ.
Thị trường thì mấy hôm trước thì nhiều cây xăng là đóng cửa cho nên là tài xế là đi mua là rất khó khăn.
Đây là một trong những tình trạng mà hiện nay thì nó mới xuất hiện.
Tuy nhiên nếu mà để tình trạng này kéo dài thì nó ảnh hưởng rất là lớn.
Đến cái quá trình hoạt động của các cái doanh nghiệp cũng như là đến những cái ảnh hưởng.
Đến cái sinh hoạt đời sống hàng ngày.
Vì cái xăng dầu nó là một cái mặt hàng cực kỳ quan trọng và rất là thiết yếu và không thể thiếu được.
Nên rất cần có cái sự điều chỉnh, sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để có một cái sự thay đổi.
Làm sao để quá trình mà sau này không có những cái hiện tượng này xảy ra.
Thị trường xăng dầu trong nước liên thông với thị trường thế giới.
Nguồn cung, giá cả cũng không nằm ngoài biến động chung.
Tuy nhiên, thời gian qua, thị trường trong nước bị ảnh hưởng bởi tình trạng đứt gãy nguồn cung.
Do nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn đang trong tình trạng khó khăn về tài chính.
Từ đó có hiện tượng lợi dụng tình hình để găm hàng, chờ nâng giá, trục lợi gây khủng hoảng.
Bên cạnh đó là do giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Chưa kể, một số doanh nghiệp lớn như Petrolimex, PVOil có thể tiếp cận thị trường nhập khẩu thuận lợi.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ lại tiếp cận nhập khẩu khó khăn.
Dẫu sao đó, đây cũng cho thấy có một cái thông điệp đằng sau.
Có một cái lời cảnh báo về một cái cơ chế đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là cái cơ chế mà kiểm soát để tránh những việc lạm dụng tạo ra những cái gọi là thiếu ảo.
Và trục lợi vì lợi ích nhóm.
Mới đây, sau cuộc họp khẩn của Bộ Công Thương với thông điệp.
Truy đến cùng việc kêu thiếu xăng dầu, hiện tượng này cũng đã có những chuyển biến.
Xăng dầu là ngành kinh doanh có điều kiện.
Không phải ai cũng có thể nhảy vào làm nhà phân phối, quyền lợi phải đi kèm với trách nhiệm.
Không thể lời thì bán, khó khăn thì né.
Vấn đề đặt ra ở đây là câu chuyện ổn định thị trường xăng dầu, giữ vững an ninh năng lượng quốc gia.
Đề nghị là Ủy ban vốn chỉ đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tiến hành đàm phán với các cái bên liên quan trong cái liên danh của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn để có cái hoạt động ổn định hơn.
Và phải bảo đảm cam kết nguồn cung cho các cái doanh nghiệp bán lẻ và các thương nhân phân phối như đã cam kết.
Trường hợp mà không bảo đảm được thì anh cũng phải chủ động thông báo và phải chịu trách nhiệm về mặt vật chất.
Chịu trách nhiệm theo quy định của pháp luật để không làm thiệt hại cho những cái doanh nghiệp mà có quan hệ thường xuyên.
Những doanh nghiệp bán lẻ các sản phẩm của nhà máy này.
Và đồng thời cũng không gây ra cái xáo trộn của thị trường xăng dầu.
Trước hết, chúng tôi cho rằng là đối với cái xăng dầu thì vẫn đang là một cái lĩnh vực mà nhà nước quản lý.
Và được coi là một mặt hàng thiết yếu phục vụ đời sống và sản xuất.
Cho nên cái việc mà chúng ta thường xuyên rà soát các cơ chế chính sách, chỉnh sửa nó là cần thiết.
Chúng ta có cái việc mà có những cái thay đổi.
Về sản xuất, về kinh doanh thì về phía Bộ Công Thương cũng phải là người chủ động.
Yêu cầu các cái đầu mối xăng dầu chuẩn bị cái nhập khẩu, chuẩn bị các cái yêu cầu khác.
Và đặc biệt là cái khâu truyền thông phải làm nó tương đối rõ ràng.
Để từ đó tất cả các doanh nghiệp trong một cái ngành nghề lĩnh vực nào đó.
Người ta đều nắm được rằng những cái thay đổi đó nó tác động thế nào.
Và chúng ta cần xử lý ra sao để họ chủ động trong cái việc mà ứng phó.
Như vậy thì cái đợt vừa rồi nó không có cái chuyện là các cái doanh nghiệp lại cứ treo biển là dừng bán hay là giảm cái thời hạn bán.
Thì rõ ràng nó ảnh hưởng đến cái tâm lý cũng như ảnh hưởng đến cái hoạt động của cái kinh doanh xăng dầu.
Trong bối cảnh nhu cầu về nhiên liệu ngày càng tăng, an ninh năng lượng còn nhiều thách thức.
Nhất là khi nguồn cung xăng dầu trong nước còn phụ thuộc vào thị trường thế giới.
Do đó, đòi hỏi Việt Nam cần phải có giải pháp linh hoạt, chủ động trước những biến động của thị trường.
Bảo đảm ổn định chuỗi cung ứng trong mọi tình huống.